Từ khi nền mỹ thuật hiện đại ra đời, trải qua những năm tháng chiến tranh giữ nước.
Các nghệ sĩ tạo hình đã coi việc phản ánh hiện thực đấu tranh cách mạng như một truyền thống đặc thù.
Lớp lớp họa sĩ đã coi việc cầm bút vẽ như cầm cây súng, cầm vũ khí chiến đấu của chính mình.
Họa sĩ Phạm Lực là một người như thế.
Những ngày này khi xem tranh của ông, ký ức chiến tranh lại hiện ra sống động và chân thực.
Như những ngày này cách đây 45 năm về trước.
Họa sĩ Phạm Lực là một trong những họa sĩ trưởng thành trong cuộc kháng chiến chống Mỹ giai đoạn 1965-1975.
1975. 38 năm hoạt động trong quân ngũ, với cây cọ vẽ trên tay, ông đã đi qua nhiều vùng đất.
Tham gia nhiều mặt trận để vẽ lại lịch sử cuộc đấu tranh giữ nước đầy anh dũng và kiên cường của quân dân cả nước.
Tôi không phải là trực tiếp chiến đấu, nhưng mà tôi lại là trước khi chiến đấu hoặc sau chiến đấu thì lại có tôi.
Tức là tuyên truyền, rồi là thu gom, rồi là đi tuyển chọn các hạt nhân về để dạy.
Kết hợp ở đó thì tôi sáng tác.
Đến bây giờ tuy tuổi cao rồi nhưng mình vẫn chưa vẽ được một cái tác phẩm nào xứng tầm với cái cuộc chiến tranh của dân tộc mình.
Thành ra vẫn thèm thuồng, vẫn chờ đợi.
Đề tài chiến tranh trong tranh của ông vô cùng phong phú và đa dạng.
Với ông, chiến tranh không chỉ có đau thương mất mát mà còn là đợi chờ khắc khoải, hy sinh.
Từ những điều nhỏ bé nhất. Ông không vẽ về chiến tranh bằng súng ống, đạn dược mà bằng cách nhìn sâu sắc từ phía sau cuộc chiến.
Tranh của ông vì thế đã cổ vũ tinh thần chiến đấu cho bộ đội ở chiến trường và hậu phương nơi tiền tuyến.
Tôi nhìn thấy cái gì mà nó đập vào mắt mình.
Có nhiều cái không trực tiếp chiến tranh nhưng mà nó.
Vẫn thương tiếc.
Ví dụ là ở hậu phương chẳng hạn, như phong trào Ba Đảm Đang, rất nhiều người phụ nữ hy sinh trên cánh đồng.
Hy sinh trên trường học, những người mẹ nuôi con một mình như thế.
Thì tôi cảm thấy sự đổ máu ấy nó cũng giống như là đổ máu trên chiến trường.
Chiến tranh đã lùi xa gần nửa thế kỷ.
Nhưng với những gì mà người họa sĩ lính để lại cho thế hệ hôm nay.
Là những cảm xúc lãng mạn, khao khát hòa bình, tự do, những nét vẽ khỏe khoắn, phóng khoáng.
Và đầy sự ngẫu hứng của chất lính đã làm cho tác phẩm của ông trở thành một ký ức không thể nào quên trong lòng thế hệ trẻ hôm nay.
Ký ức của một dân tộc hào hùng và vĩ đại.